Thời gian qua, trên địa bàn thành phố Hải Phòng liên tục phát hiện nhiều vụ việc ăn cắp điện nghiêm trọng.
Trong đó có vụ việc giá trị điện bị ăn cắp lên tới 25 tỷ đồng.
Vừa qua, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên điện lực Hải Phòng đã có công văn gửi Công an Hải Phòng.
Yêu cầu xử lý hình sự nhiều vụ việc ăn cắp điện mới được phát hiện.
Trước đó, đoàn kiểm tra của Điện lực Hải Phòng đã phát hiện và lập biên bản tại chỗ.
Đối với công ty cổ phần cơ khí đúc Mỹ Đồng về hành vi ăn cắp điện.
Qua xác minh, Điện lực Hải Phòng xác định lượng điện năng bị thiệt hại là gần 8 triệu kWh.
Tương ứng với số tiền hơn 25 tỷ đồng cả thuế.
Tại xã Ngũ Lão, huyện Thủy Nguyên, đoàn kiểm tra tiếp tục phát hiện một gia đình có hành vi ăn cắp điện.
Khi tự ý cắt cầu chì công tơ đếm số.
Trước sự việc nghiêm trọng này, Điện lực Hải Phòng có văn bản gửi Ủy ban nhân dân huyện Thủy Nguyên.
Và Công an thành phố Hải Phòng đề nghị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Làm rõ các hành vi vi phạm pháp luật của doanh nghiệp, cá nhân liên quan.